Tại Bình Phước, vừa qua, Công an thành phố Đồng Xoài cho biết đang tạm giữ 245 chiếc xe máy không chính chủ.
Để xác minh làm rõ nguồn gốc, truy tìm chủ sở hữu số xe máy nêu trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây là số tăng vật bị lực lượng chức năng thu giữ trong quá trình kiểm tra.
Tại một số cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Trong quá trình kiểm tra tình hình an ninh trật tự, tấn công trấn áp tội phạm.
Công an thành phố Đồng Xoài đã đồng loạt tiến hành kiểm tra 6 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn thành phố.
Khi tổ công tác yêu cầu chủ các cơ sở cho kiểm tra các kho hàng.
Thì hầu hết các chủ cơ sở đều cho biết họ không có kho chứa hàng.
Tuy nhiên, khi các trinh sát công bố danh sách có 8 kho hàng chứa xe máy và ô tô là tài sản cầm cố.
Trên địa bàn thành phố Đồng Xoài do trinh sát phát hiện.
Thì các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ đã thừa nhận có kho của mình trong đó.
Kiểm tra các kho hàng này, lực lượng chức năng phát hiện có gần 1.000 xe máy và ô tô là tài sản khách hàng cầm cố.
Trong đó có 245 xe máy cầm cố là xe không chính chủ.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tăng vật trên để xác minh.
Làm rõ nguồn gốc, truy tìm chủ sở hữu số xe máy trên.
Đồng thời, củng cố hồ sơ để xử lý các cơ sở vi phạm theo quy định của pháp luật.